Đoàn công tác Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã tổng kết công tác thực hiện dự án Bệnh viện vệ tinh.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đề án bệnh viện vệ tinh nhằm mục tiêu nâng cao năng lực y tế tuyến dưới về khám bệnh.
Chữa bệnh thông qua hoạt động đào tạo, chuyển giao kỹ thuật, cải tạo cơ sở vật chất.
Nâng cấp trang thiết bị y tế, tăng cường đào tạo, chuyển giao kỹ thuật và tư vấn khám.
Chữa bệnh từ xa bằng công nghệ thông tin, giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao.
Được thuận lợi và góp phần giảm quá tải bệnh viện tuyến trên.
Trong giai đoạn 2019-2020, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã nhận được hỗ trợ.
Nhiều gói đào tạo, chuyển giao kỹ thuật từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đặc biệt các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng thường xuyên phối hợp tiến hành hội chẩn trực tuyến.
Khám chữa bệnh từ xa hàng tuần với các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Góp phần nâng cao năng lực khám chữa bệnh của nhân viên y tế.